Là một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn về cơ sở vật chất, đặc biệt là giao thông.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, tỉnh Sơn La cũng đã sớm lên phương án chuẩn bị tốt nhất.
Cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Đến nay, một trong những lo lắng của thí sinh và phụ huynh là nơi ăn, ở.
Phục vụ cho kỳ thi cũng đã được bảo đảm đầy đủ và an toàn.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Co Mạ, xã Co Mạ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Là một trong năm điểm thi trung học phổ thông quốc gia của huyện.
Tập trung 158 thí sinh dự thi của 6 xã.
Với vị trí địa lý khó khăn và lượng thí sinh cũng như người nhà thí sinh dự kiến sẽ tăng cao.
Tuy nhiên đến nay, lãnh đạo nhà trường và ban chỉ đạo thi của huyện Thuận Châu.
Đã bảo đảm tốt các điều kiện ăn ở, phục vụ cho công tác thi.
Các em đều ở các địa bàn rất là xa. Vì vậy nên là nhà trường đã bố trí toàn bộ khu vực nhà bán trú.
Để cho các em có thể ở tập trung trong khu đó.
Còn một số học sinh thì có thể có người già nhà và gia đình ở đây thì các em sẽ ở theo nhóm.
Đối với nhiều đơn vị lần đầu tiên tổ chức điểm thi, mặc dù còn nhiều bỡ ngỡ và khó khăn.
Nhưng với tinh thần quyết tâm và trách nhiệm, tất cả vì thí sinh thân yêu.
Công tác chuẩn bị cho việc ăn ở cũng đã được bố trí đầy đủ.
Không chỉ cho thí sinh, phụ huynh mà còn cho các cán bộ làm công tác coi thi từ các địa phương khác tới.
Chỗ ăn chỗ nghỉ của đội ngũ mà.
Cán bộ coi thi thì chúng tôi đã chuẩn bị cho đảm bảo được 20 chỗ nghỉ.
Gồm ở bên chúng tôi có mượn bên trung tâm chính trị ngay bên cạnh.
Để đảm bảo được cái chỗ nghỉ cho anh em, đảm bảo được cái yêu cầu mà anh em về coi thi ở đây.
Cho thời điểm này thì chúng tôi dám khẳng định là các cái điểm thi cũng không có khó khăn.
Trong quá trình vận chuyển.
Đề rồi quá trình đi lại của học sinh, của giám thị.
Về mặt tài chính thì cũng đã có sự phối hợp với Sở Tài chính chỉ đạo các đơn vị trường.
Cấp phát tài chính một cách đầy đủ kịp thời để cho người làm thi.
Cũng như là nơi ăn chốn nghỉ của cán bộ làm công tác coi thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Sơn La có 9.612 thí sinh.
Đăng ký dự thi tại 43 điểm thi tại.
Tỉnh. Trong đó, đa số là con em đồng bào dân tộc ít người.
Bên cạnh việc bảo đảm nơi ăn, trốn ở, phục vụ cho kỳ thi, công tác y tế cũng đã được triển khai và sẵn sàng.
Ban chỉ đạo thi của tỉnh Sơn La vẫn đang tiếp tục thực hiện công tác tuyên truyền về những điểm mới.
Và lưu ý trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tới các thí sinh và phụ huynh.
Các hạng mục công việc vẫn có sự thông tin và phản hồi liên tục giữa các ban ngành liên quan.
Tất cả đều quyết tâm hướng tới một kỳ thi an toàn, chất lượng và hiệu quả.